Một vụ trôn chất thải công nghiệp trái phép quy mô lớn vừa được công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Đó là công ty trách nhiệm hữu hạn Shinmark Vina ở khu công nghiệp Bào Xéo, huyện Trảng Bom.
Thay vì chuyển cho đơn vị chức năng xử lý, thì doanh nghiệp này đã chôn chất thải công nghiệp ngay trong khuôn viên của công ty.
Trước vụ việc có dấu hiệu của tội gây ô nhiễm môi trường, trong 3 ngày qua.
Nhiều lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, khai quật.
Tại các vị trí đổ chôn lấp chất thải nghi là chất thải nguy hại. Công ty này có một số các lượng chất thải công nghiệp không được chuyển giao cho các đơn vị chức năng để xử lý theo quy định, mà để thực hiện các cái việc chôn lấp, đổ thải và tiêu hủy trái quy định. Thì với cái hành vi này thì theo ý kiến chỉ.
Đạo của đồng chí giám đốc và đồng chí phó giám đốc công an tỉnh thì lực lượng công an Đồng Nai sẽ đang tiến hành xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Làm việc với cơ quan điều tra, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina.
Đã thừa nhận hành vi đổ trôn lấp chất thải ra môi trường trái với quy định của pháp luật.
Tuy nhiên lại cho rằng việc đổ và chôn lấp chất thải dưới lòng đất là do một số công nhân tự ý thực hiện.
Trong khi đó, lãnh đạo doanh nghiệp không hay biết.
Theo ghi nhận, trong ngày 18 tháng 7, các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục mở rộng khai quật.
Thêm một số vị trí khác nghi có chôn lấp chất thải nguy hại trong khuôn viên của công ty này.
Để mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.